Hà Nội sẽ dừng hoạt động các bệnh viện nhà hàng không bảo đảm an toàn phòng chống dịch covid mười chín.
Là thông tin được đưa ra tại cuộc họp của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Diễn ra vào chiều nay 17 tháng 8.
Phát biểu tại cuộc họp, ông Nguyễn Văn Sửu, Phó Chủ tịch Thường trực phụ trách Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội cho biết. Đến ngày 17 tháng trong nghị sự hội nghị. Tôi xin báo cáo công tác phòng.
Ngay sau cuộc họp này, Hà Nội sẽ ban hành công điện khẩn yêu cầu từ giờ ngày 19 tháng 8.
Các cửa hàng kinh doanh trên thực hiện giãn cách, nhân viên đeo khẩu trang, tổ chức đo thân nhiệt cho khách.
Và khách ngồi cách nhau tối thiểu 1 mét, đồng thời huy động lực lượng để kiểm tra các nhà hàng.
Nếu không thực hiện nghiêm việc phòng chống dịch bệnh, phải xử phạt mạnh hơn, thậm chí đóng cửa hàng.
Đối với các bệnh viện, nhất là bệnh viện tư nhân, cũng sẽ cho đóng cửa nếu không thực hiện tốt công tác phòng chống dịch.
Ông Nguyễn Văn Sửu khuyến cáo người dân, đặc biệt là người già và những người có tiền sử bệnh nặng.
Không ra khỏi nhà khi cần thiết.
Các quận huyện phải xử phạt nặng những người không đeo khẩu trang khi ra đường.